Sáng ngày 1 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã khởi tố, bắt tạm giam bị can Nguyễn Thị Hồng Nhung.
Là công chức phòng tài chính kế hoạch huyện Mường Tè, nguyên kế toán xã Can Hồ, huyện Mường Tè.
Về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Căn cứ kết quả điều tra, Nhung đã lập một bộ hồ sơ khống, ký giả tên người nhận tiền trên danh sách chi trả hỗ trợ.
Để trình cấp có thẩm quyền quyết toán dự án, gây thiệt hại ngân sách nhà nước với số tiền hơn 300 triệu đồng.
Trước đó ngày 13 tháng 10 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Lý Trà Lối, Chủ tịch UBND xã Can Hồ, huyện Mường Tè về tội tham ô tài sản.
đối tượng đoàn thanh sơn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám vừa bị tổ công tác thuộc công an tp lạng sơn bắt quả tang

Tổ công tác thuộc công an thành phố Lạng Sơn bắt quả tang tại khu vực đường Văn Miếu, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ công tác thu giữ trên người Sơn hai túi ni lông bên trong chứa búp cây ma túy cần sa khô.
Lực lượng công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Sơn, đã phát hiện và thu giữ 5 bình thủy tinh.
Bên trong có chứa gần 500 gam ma túy cần sa khô cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận mua số ma túy trên qua mạng xã hội, sau đó mang về chia lẻ bán cho người nghiện kiếm lời.
Cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Huỳnh Phúc Hậu và Trần Huy Nam vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, lực lượng công an bắt quả tang Hậu đang có hành vi tàng trữ một gói ma túy trọng lượng khoảng 500 gram.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu.
Cơ quan công an thu giữ thêm một khẩu súng loại bắn đạn hoa cải, ba viên đạn.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp nơi ở.
Đối với Trần Huy Nam, thu giữ một gói ma túy đá và 18 viên thuốc lắc.
Nam khai nhận gói ma túy trên có trọng lượng khoảng 500 gram là của Nam giao cho Hậu đi bán thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Phần cuối là những thông tin truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Thiệp, sinh năm 1900.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần.
Phải hết sức lưu ý.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp.
Tham dự phiên họp có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Tờ trình của Chính phủ nêu rõ, Chính phủ nhận thấy việc nghiên cứu bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân trong hộ chiếu là cần thiết và cần sớm thực hiện trước ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Nhằm tạo thuận lợi cho công dân trong việc xin thị thực, nhập cảnh, cư trú và làm các thủ tục liên quan ở các nước có yêu cầu in thông tin nơi sinh trong hộ chiếu.
Nhất là Séc và các nước trong khối Schengen. Về lâu dài, việc bổ sung này giúp tránh trường hợp phải tiếp tục giải quyết vấn đề này nếu các nước khác phát sinh yêu cầu tương tự.
Việc bổ sung thông tin nơi sinh vào trang nhân thân cấp hộ chiếu không làm phát sinh thêm các thủ tục và chi phí do hiện nay trong mẫu tờ khai đề nghị cấp hộ chiếu, giấy thông hành hiện hành có mục thông tin nơi sinh.
Đây là thông tin bắt buộc công dân phải khai để cơ quan quản lý xuất nhập cảnh cập nhật thông tin vào cơ sở.
Quốc gia về xuất nhập cảnh, cơ quan cấp phát hộ chiếu có thể khai thác thông tin về nơi sinh của công dân có trong cơ sở dữ liệu hộ chiếu.
Báo cáo thẩm tra của Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh nêu rõ, việc bổ sung thông tin nơi sinh và hộ chiếu sẽ bảo đảm quyền, lợi ích hợp pháp, ổn định lâu dài cho công dân Việt Nam khi thực hiện hoạt động nhập cảnh tại các nước.
Việc này không làm phát sinh thủ tục hành chính và không phát sinh chi phí, gây tốn kém cho công dân và ngân sách nhà nước, vì thông tin nơi sinh là thông tin bắt buộc trong mẫu tờ khai hộ chiếu hiện nay, được cập nhật vào cơ sở dữ liệu quốc gia về xuất nhập cảnh nên không phải thay đổi tờ khai hoặc khai báo bổ sung.
Qua thảo luận tại phiên họp, các đại biểu đều nhất trí về sự cần thiết bổ sung thông tin nơi sinh và hộ chiếu, về hình thức văn bản thể hiện của Quốc hội, về nội dung đề xuất Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh Lê Tấn Tới đề nghị Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh tiếp tục phối hợp với cơ quan soạn thảo hoàn thiện các báo cáo để trình Quốc hội ngay tại kỳ họp thứ tư theo quy định.
Sáng ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết một tháng kế hoạch thực hiện đợt cao điểm 90 ngày đêm triển khai các giải pháp đảm bảo hoàn thành các chỉ tiêu phục vụ quy định của Luật Cư trú năm 2020 về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Hết giá trị sử dụng sau ngày 31 tháng 12 năm 2022 và tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06, triển khai đợt cao điểm phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, qua một tháng triển khai, khối lượng công việc còn rất lớn, nhiều mặt công tác đề.
Ra còn chậm tiến độ, đơn cử như tỷ lệ cấp và kích hoạt tài khoản định danh điện tử thấp mới đạt 10,8%, dịch vụ công trực tuyến chưa thuận tiện dẫn tới nguy cơ cao không hoàn thành nhiệm vụ của đề án 06, công tác làm sạch dữ liệu chưa đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu theo kế hoạch.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, các ý kiến tại hội nghị đã phân tích làm rõ những nguyên nhân dẫn tới tồn tại, trong đó có một số khó khăn nếu không kịp thời được giải quyết, Kết luận chính thức để gửi sớm cho công rằng cái vận động, cái điều tra cơ bản. đẩy nhanh tiến độ sẽ không đảm bảo các quy định thực hiện bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy sau ngày 31 tháng 12 năm 2022, cũng như phòng ngừa tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, Và đề nghị với ở chỗ. vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, pháo.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, tăng cường quản lý phòng ngừa đấu tranh với các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đề nghị ngay sau hội nghị này, công an các địa phương chỉ đạo công an các cấp tiến hành ký cam kết không để xảy ra các vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên địa bàn.
Ban giám đốc công an các địa phương phải tăng cường công tác kiểm tra, chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ nếu để xảy ra tình trạng đốt pháo, bỏ sót lọt đối tượng, để tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Thứ trưởng cũng đề nghị các đơn vị liên quan trong lực lượng phải tăng cường hơn nữa công tác phối hợp, triển khai đồng bộ các giải pháp đẩy nhanh lộ trình.
Đây là bước rất quan trọng nhằm cụ thể hóa để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 13 của Đảng ủy Công an Trung ương, các nhiệm vụ của Chính phủ giao Bộ Công an thực hiện đề án 06 và lời hứa danh dự trước nhân dân về những tiện ích của đề án 06 mang lại.
Và chiều ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức họp dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều của 19 nghị định liên quan đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Tên trong số những tờ báo đoạt giải báo chí quốc gia cũng như nhiều giải báo chí uy tín khác được tổ chức hàng năm.

sau khi thôi giữ chức vụ

Thông tư số 60 năm 2022 của Bộ Tài chính.
có hiệu lực từ ngày mười bảy tháng mười một
Cấm lãnh đạo quản lý thuộc 11 lĩnh vực không được thành lập.
Giữ chức danh chức vụ quản lý, điều hành doanh nghiệp, hợp tác xã.
Trong từ 1 đến 2 năm sau khi thôi giữ chức vụ.
Các lĩnh vực gồm.
Kế toán kiểm toán, chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Bảo hiểm, hải quan, giá, thuế phí lệ phí.
Và khoản thu khác của ngân sách nhà nước.
Tài chính doanh nghiệp và quản lý vốn của nhà nước tại doanh nghiệp.
Dự trữ quốc gia, quản lý vay nợ, trả nợ trong nước, ngoài nước.
Quản lý nhà nước về ngân sách, tài sản công.
Theo thông tư số 17 năm 2022 đã ban hành của Bộ Công Thương.
Bổ sung thời hạn giấy phép sản xuất kinh doanh hóa chất lĩnh vực công nghiệp.
Giấy phép cấp mới có thời hạn hiệu lực là 5 năm kể từ ngày cấp.
Đối với hóa chất hữu cơ khó phân hủy.
Thời hạn của giấy phép là 5 năm kể từ ngày cấp.
Hoặc bằng thời hạn đăng ký miễn trừ.
Quy định tại Nghị định số 08 năm 2022 của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều của luật bảo vệ môi trường.
Thời hạn của giấy phép cấp lại và cấp điều chỉnh.
Bằng thời hạn còn lại của giấy phép đã cấp.
Thông tư này có hiệu lực kể từ ngày 22 tháng 12 năm 2022.
Ban Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Vừa có chỉ đạo về việc giờ vào học buổi sáng.
Cụ thể, rà soát điều chỉnh giờ bắt đầu.
Tiết học đầu tiên đối với bậc học mầm non và tiểu học.
Không trước 7 giờ 30 phút, bậc trung học cơ sở không trước 7 giờ 15 phút.
Bậc trung học phổ thông không trước 7 giờ.
Sở yêu cầu nhà trường xây dựng kế hoạch mở cửa đón học sinh.
Từ 6 giờ 30 phút, không để học sinh đi học trễ.
Hoặc về sớm tập trung ở khu vực phía trước cổng trường.
Thủ trưởng đơn vị chịu trách nhiệm xây dựng các giải pháp lệch ca.
Lệch giờ học đối với các khối lớp, bậc học trong nhà trường.
Tra hơn 89.000 xe, phát hiện hơn 14.000 xe vi phạm, tước hơn 2.200 giấy phép lái xe.
Xử phạt nộp kho bạc nhà nước hơn 82 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Kết quả trên chưa phản ánh hết tình trạng xe quá tải lưu thông trên các tuyến đường.
Thực tế là còn rất nhiều phương tiện cơi nới kích thước thành thùng.
Chở hàng quá khổ quá tải chưa được phát hiện xử lý.
Nguyên nhân được Cục Đường bộ Việt Nam chỉ rõ là do lực lượng chức năng còn mỏng.
Các chủ xe, lái xe tìm mọi cách để trốn tránh.
Lưu thông vào ban đêm để qua mắt lực lượng chức năng.
Tình trạng một số doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu xin đóng cửa.
Hoặc tạm ngừng kinh doanh là vấn đề gây nhiều dư luận trong thời gian qua.
Báo điện tử VN Express trích đăng một vài số liệu cho thấy.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 108 trên tổng số 550 cửa hàng thiếu xăng.
Dù vẫn mở cửa phục vụ, tương đương với gần 20% cửa hàng xăng dầu của thành phố.
Lãnh đạo Sở Công Thương.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết ngoài 108 cửa hàng thiếu xăng.
Tính đến 12 h ngày 1 tháng 11 có 4 cửa hàng đang xin ngưng để sửa chữa.
Hoặc làm thủ tục đóng cửa.
Khu vực ngoại thành gồm các huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh và quận Bình Tân, quận 12.
Đang gặp khó khăn hơn.
Đây là nơi nhiều hệ thống bán lẻ không kinh doanh theo chuỗi.
Mà theo hộ gia đình, doanh nghiệp cắt khúc nên tình hình căng thẳng hơn.
Về giải pháp, Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều báo cáo kiến nghị.
Gửi các cơ quan liên quan về điều hành giá xăng dầu.
Thì thành phố huy động các đơn vị nhập và phân phối lớn, gồng gánh cho các doanh nghiệp nhỏ.
Petrolimex đang hoạt động 200% công suất để đáp ứng nhu cầu.
Còn trên báo Lao động số ra hôm nay có một bài viết đáng chú ý.
Với nhan đề là nghịch lý thiếu giáo viên vẫn phải tinh giản biên chế.
Nội dung bài viết đề cập đến việc thiếu giáo viên không phải là chuyện mới.
Nguyên nhân là do thu nhập không cao, dân số tăng hàng năm.
Tuy nhiên, một nghịch lý hiện nay là ngành giáo dục.
vẫn phải tinh giản biên chế
Đang phải nhận chỉ tiêu tinh giản biên chế hàng năm từ 5 đến 10%.
Điều này khiến bài toán bao giờ đủ giáo viên càng khó giải.
Cụ thể từ năm 2022 đến năm 2026.
Với đơn vị sự nghiệp phải tinh giản biên chế 10%.
Điều này dẫn đến việc dù thiếu hàng trăm, thậm chí là cả nghìn giáo viên mỗi năm.
Nhưng tỉnh Đắk Nông vẫn phải tinh giản biên chế theo quy định.
Trong đó thì huyện Đắk Long những năm qua đã tinh giản hơn 20 biên chế giáo viên.
dù năm học này thiếu một trăm linh tám giáo viên